Văn phòng Chính phủ đã ban hành công văn đồng ý cho Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương liên quan lập hồ sơ các di sản văn hóa phi vật thể.
Mo Mường, tỉnh Hòa Bình và lễ hội Vía Bà, chùa Sứ Núi Sam, tỉnh An Giang, trình Thủ tướng Chính phủ cho phép đệ trình UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Mò Mường là một di sản văn hóa đặc sắc, hàm chứa nhiều ý nghĩa giáo dục đối với cộng đồng. Trải qua nhiều thế kỷ, đến nay Mò Mường vẫn có sức sống bền bỉ với bà con nơi đây.
Hàng năm, cứ đến tháng 4 âm lịch là đông đảo du khách trong và ngoài nước nô nức về An Giang hành hương, chiêm bái và tham dự lễ hội vía Bà Chúa Xứ núi Sam.
Đây là một lễ hội đặc sắc có từ lâu đời, mang đậm giá trị văn hóa tâm linh tín ngưỡng của người dân vùng sông nước Nam Bộ.
Việc lập hồ sơ trình lên UNESCO góp phần.
Gìn giữ, bảo tồn và quảng bá những giá trị văn hóa đặc sắc truyền thống của Mò Mường và lễ hội vía Bà Chúa xứ núi Sam của Việt Nam.